Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 tính đến.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Bình Thuận. Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của xã Yên Trung, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vừa tiến hành kiểm tra phát hiện tổ hợp cà phê nhà nghỉ Sen Champa 2 do Vũ Tiến Dũng ở thôn Trần Xá, xã Yên Trung làm chủ vẫn hoạt động đón tiếp khách.
Tại thời điểm kiểm tra, quán bar đã đóng cửa, kéo rèm, thế nhưng bên trong vẫn có khoảng 20 khách đang uống cà phê.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế và đề nghị xử phạt hành chính hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh.
Với mức xử phạt từ 5 đến 10 triệu đồng, đồng thời yêu cầu chủ cơ sở Sen Champa 2 tạm dừng hoạt động theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ Nguyễn Văn Đực, sinh năm 1962, ngụ tại ấp Thuận Đông, xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 6 tháng 4, tại ấp Thuận Đông, xã Lợi Thuận xảy ra vụ đánh nhau giữa vợ chồng.
Ông Nguyễn Chánh Thi, ông Nguyễn Văn Băng là em ruột của ông Thi với gia đình ông Nguyễn Văn Đực.
Qua làm việc, Đực khai nhận trong lúc đánh nhau, Đực đã dùng cây dựa chém ông Thi và Băng, hậu quả làm ông Băng tử vong, còn ông Thi đang điều trị ở bệnh viện thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi gây án, Đực được con trai chở đến công an xã đầu thú.
Được biết từ trước đến nay giữa hai gia đình có nhiều mâu thuẫn về tranh chấp đường mương nước ranh giới đất ruộng của hai gia đình.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Bùi Anh Dũng, 29 tuổi, trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 15 h ngày 8 tháng 4, Dũng điều khiển xe ô tô chở bạn vào Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên để cấp cứu.
Trên xe lúc này có nhiều người. Tại đây các đối tượng đã có hành vi gây rối nên bị bảo vệ bệnh viện đuổi ra ngoài.
Sau đó các đối tượng này điều khiển xe chạy với tốc độ cao ra đường Trần Quý Cáp hướng về quốc lộ 26.
Khi đến đoạn cua, do không làm chủ được tốc độ nên xe ô tô này đã tông vào xe máy do bà Nguyễn Thị Xuyên điều khiển khiến nạn nhân tử vong.
Qua kiểm tra, Dũng dương tính với chất ma túy và nồng độ cồn trong cơ thể rất cao.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt khẩn cấp Bùi Anh Dũng, đồng thời đang điều tra làm rõ về hành vi đánh nhân viên bảo vệ.
Tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên của những người có liên quan. Mặc dù.

tại bệnh viện đa khoa vùng tây nguyên của những người có liên tục
Công an thành phố Nha Trang đã ra quyết định tạm giữ đối với 4 đối tượng, đồng thời củng cố hồ sơ để điều tra xử lý các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật. Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.